Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ vừa ban hành văn bản bãi bỏ quy định tất cả phương tiện từ các tỉnh thành khác đến Cần Thơ để giao nhận hàng hóa đều phải đăng ký trước.
Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ giao giám đốc Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Sở Công Thương.
Ban quản lý các khu chế xuất và khu công nghiệp xây dựng phương án tổ chức giao thông, kiểm soát dịch bệnh đối với hoạt động vận tải hàng hóa bằng ô tô trên địa bàn.
Cho phù hợp với quy định của Trung ương, đảm bảo các nội dung thực hiện dẫn phân luồng cụ thể đối với các phương tiện không thực hiện giao nhận hàng hóa tại Cần Thơ.
Tổ chức các điểm tập kết, trung chuyển và giao nhận hàng hóa tại khu công nghiệp, siêu thị để giảm áp lực ùn tắc giao thông tại các điểm tập kết.
Trung chuyển và giao nhận hàng hóa vị trí các cửa ngõ ra vào thành phố Cần Thơ, làm việc với doanh nghiệp kinh doanh vận tải để trao đổi.
Thống nhất phương án quản lý việc cách ly, sinh hoạt, ăn, nghỉ của người dân trên phương tiện giao thông khi tham gia việc giao nhận hàng hóa trên địa bàn.
Quản lý, lập danh sách cụ thể và thực hiện xét nghiệm nhanh hoặc bằng phương pháp real time PCR đối với người trên phương tiện do Sở Giao thông Vận tải quản lý.
Nhân viên vận chuyển, giao nhận hàng hóa tức shipper do Sở Công Thương quản lý.
Chính phủ mới đây đã ban hành nghị quyết số 97 thống nhất phương án hỗ trợ giảm tiền điện.
Trước thuế VAT trên hóa đơn tiền điện cho các khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 như đề xuất của Bộ Công Thương.
Thời gian hỗ trợ giảm tiền điện cho khách sử dụng điện là 3 tháng tại các kỳ hóa đơn tiền điện đến tháng 9, hết kỳ hóa đơn tiền điện tháng 11 năm 2022.
Điều kiện để được hỗ trợ giảm tiền điện là các khách hàng sử dụng điện là các máy hoặc cơ sở sản xuất đặt tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thời điểm ngày.
Tháng 8 đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 và đang duy trì sản xuất trong các lĩnh vực doanh nghiệp chế biến, bảo quản thủy sản và các sản phẩm từ thủy sản.
Doanh nghiệp chế biến và bảo quản rau quả, doanh nghiệp sản xuất hàng xuất khẩu có kim ngạch tổng xuất khẩu năm 2020 trên 1 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp này mua điện trực tiếp từ Tổng công ty Điện lực, công ty điện lực thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam hoặc các đơn vị bán lẻ điện khác.
Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì, phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan tổ chức triển khai thực hiện theo đúng trình tự, thủ tục và quy định pháp luật.
Bảo đảm chặt chẽ, đúng đối tượng, không để trục lợi chính sách, chịu trách nhiệm toàn diện về nội dung, số liệu báo cáo.
Trong hai ngày 28, 29 tháng 8, Công an huyện Trảng Bom, Đồng Nai tổ chức gian hàng không đồng nhằm hỗ trợ nhân dân trên địa bàn gặp khó khăn do bị ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Với thông điệp không để ai bị bỏ lại phía sau.
Gian hàng không đồng sẽ có 800 phần quà, mỗi phần quà trị giá 500.000 đồng gồm gạo, dầu ăn, mì tôm, bột ngọt, tổng giá trị khoảng 400 triệu đồng.
Đây là nguồn đóng góp tự nguyện của cán bộ, chiến sĩ, các mạnh thường quân, nhà hảo tâm, hỗ trợ trao tặng người lao động, công nhân xa quê đang gặp khó khăn, đối tượng yếu thế.
Người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn do dịch bệnh COVID-19 phải giãn cách xã hội ở 8 địa bàn tâm dịch, sau đó đến các địa bàn còn lại.
Việc đưa gian hàng này vào hoạt động sẽ giúp người dân yên tâm, nhà nào ở yên nhà ấy, để các lực lượng chức năng huyện Trảng Bom, Đồng Nai sớm khống chế, ngăn chặn, dập tắt được dịch bệnh.
Thời gian hoạt động của gian hàng không đồng sẽ diễn ra trong tháng 8 và tháng 9 năm 2022.
Thực hiện chỉ đạo của Tỉnh ủy tỉnh Bình Dương về tình hình phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An, thị xã Tân Uyên, lực lượng công an cơ sở cùng với các lực lượng tuyến đầu.
Quyết liệt triển khai, khóa chặt, chung tay đẩy lùi dịch bệnh, phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Thực hiện phương án ba tại chỗ, các khu nhà trọ, khu dân cư, khóa chặt các tuyến phụ, đường nhánh, lối mở, đường dân sinh, thu hẹp các tuyến đường huyết mạch, bố trí lực lượng kiểm soát nghiêm ngặt 24 trên 24 giờ.
Đây là các biện pháp được lực lượng công an các địa phương triển khai nhằm kiểm soát dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Bên cạnh đó cũng đã.
Chỉ đạo công an phường là phối hợp với các ngành là tham mưu cho ủy ban phường cũng như là đảng ủy phường là huy động cả hệ thống chính trị.
Thành lập tiếp các cái chốt từ cái dãy nhà trọ này qua dãy nhà trọ kia, từ khu phố này qua khu phố kia để mà hạn chế làm sao thấp nhất.
Cái việc người dân đi ra đường không cần thiết cũng như là vi phạm cái chỉ thị 16 cũng như vi phạm trong cái công tác phòng chống dịch hiện nay trên địa bàn thị xã.
Lực lượng công an cũng đã tăng cường tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, xử phạt nghiêm các trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch theo quy định.
Và thực hiện chỉ thị số 16, kiên quyết cho quay đầu những trường hợp không thực hiện quy tắc 5K của Bộ Y tế, ai ở đâu ở đấy và không ra đường khi không thật sự cần thiết.
Đến nay thì phải nói rằng qua 4 ngày thực hiện cái chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh và của thành phố thì người dân đã ý thức được và đã chấp hành tốt cái chỉ thị 16.
Chỉ còn một vài trường hợp là chấp.
Hành chưa nghiêm thì chúng tôi có lập biên bản và xử lý.
Công an các địa phương cũng điều tra xử lý nghiêm hàng chục trường hợp không khai báo y tế, khai báo không trung thực, làm lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trường hợp đủ cơ sở thì củng cố hồ sơ để đề nghị truy tố các tổ chức cá nhân liên quan theo đúng quy định.
Tất cả cùng vào cuộc với phương châm khóa chặt địa bàn, giữ vững mở rộng vùng xanh, ngăn chặn sự xâm nhập dịch bệnh từ các vùng đỏ, sớm đưa cuộc sống về trạng thái bình thường mới.
Nhận được thông tin từ văn phòng của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về cảnh báo của Liên minh châu Âu đối với sản phẩm mì khô vị bò gà của công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương.
Đại diện Vụ Khoa học và Công nghệ Bộ Công Thương thông tin tiếp tục vào cuộc xác minh thông tin liên quan đến sản phẩm này.
Bộ Công Thương ngay lập tức đề nghị công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương khẩn trương báo cáo về quy trình sản xuất sản phẩm mì khô vị bò gà.
Do công ty sản xuất.
Để đánh giá sự xuất hiện của chất ethylene oxide là chất không thuộc danh mục được quy định về giới hạn tối đa dư lượng thuốc bảo vệ thực vật trong thực phẩm.
Theo thông tư 50 của Bộ Y tế trong sản phẩm.
Để có cơ sở xác minh làm rõ thông tin, Bộ Công Thương tiếp tục đề nghị Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh thực hiện ngay một số nội dung sau.
Tổ chức thanh tra, kiểm tra, giám sát việc chấp hành các quy định pháp luật về đảm bảo an toàn thực phẩm của công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương.
Khẩn trương thực hiện việc lấy mẫu để xét nghiệm chỉ tiêu ethylene oxide đối với một số sản phẩm công ty cổ phần thực phẩm Thiên Hương.
Đang được lưu thông trên thị trường Việt Nam, đặc biệt lưu ý đối với sản phẩm mì khô vị bò gà.
Hiện nay, Bộ Công Thương cũng đang khẩn trương xác minh thông tin liên quan đến cảnh báo về sản phẩm mì Hảo Hảo và biến Good của Acecook.
Trên cơ sở tổng hợp các dữ liệu từ các đơn vị chuyên môn, Bộ sẽ có thông báo chính thức tới các cơ quan truyền thông báo chí.
Trên tinh thần bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng cũng như doanh nghiệp.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, nhiều mặt hàng vật tư y tế cũng như khẩu trang, nước sát khuẩn.
Máy đo thân nhiệt đang có nhu cầu tiêu thụ tăng cao. Lợi dụng điều này, một số cơ sở kinh doanh lợi dụng để tăng giá.
Trà trộn các mặt hàng giả, hàng kém chất lượng để tiêu thụ. Đây là những hành vi cần phải xử lý nghiêm khắc.
Đây là lô hàng chứa hơn 8.300 bộ quần áo bảo hộ y tế vừa được tổ công tác Cục Quản lý Thị trường tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an tỉnh phát hiện bắt giữ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của lô hàng trên.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp, nhu cầu sử dụng các loại vật tư, thiết bị y tế tăng cao.
Lợi dụng điều này, nhiều đối tượng đã tìm cách trà trộn, vận chuyển, mua bán các sản phẩm hàng giả, hàng kém chất lượng.
Trước tình hình đó, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã tăng cường kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đồng thời ký cam kết với hơn 110 hộ kinh doanh vật tư, thiết bị y tế về việc niêm yết giá sản phẩm.

Tổng cục Thống kê vừa công bố sáng nay ngày 29 tháng 8, giá lương thực, thực phẩm tăng tại các địa phương thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ là nguyên nhân chính làm chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 8 năm 2021 tăng 0,25% so với tháng trước và tăng 2,82% so với cùng kỳ năm 2020.
Tuy nhiên, tính chung tháng 8 năm 2021, CPI tăng 1,79% so với cùng kỳ năm 2020.
Và là mức tăng thấp nhất kể từ năm hai nghìn mười.
Lạm phát cơ bản tháng 8 năm 2021 tăng 0,9% so với cùng kỳ năm 2020.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính, có 4 nhóm tăng giá so với tháng trước.
Bốn nhóm giảm giá, ba nhóm giữ giá ổn định, nhà ở và vật liệu xây dựng.
Thiết bị và đồ dùng gia đình, hàng hóa và dịch vụ khác.
Trong tháng có 8 trên 11 nhóm hàng chỉ có chỉ số giá tăng so với tháng trước.
Tăng cao nhất là nhóm hàng nhà ăn, hàng ăn uống và dịch vụ.
Với mức tăng là 2,21%, thực phẩm tăng 3,27%, lương thực tăng 0,7.
Tác động làm tăng CPI chung là.
69%, nguyên nhân do trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Việc đi lại, cung ứng hàng hóa lương thực, thực phẩm gặp nhiều khó khăn.
Theo báo cáo tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2021.
Của Tổng cục Thống kê, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước.
Đạt 26,2 tỷ đô la Mỹ, giảm 6% so với tháng trước và giảm 5,4% so với cùng kỳ năm trước.
Mặc dù vậy, tính chung 8 tháng năm 2021, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa.
Tính đạt 212,5 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,2% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, khu vực kinh tế trong nước đạt 55,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,5%, chiếm 26,2% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài kể cả dầu thô đạt 156,8 tỷ đô la Mỹ, tăng 25,5%, chiếm 73.
Trong 8 tháng qua, cả nước có 30 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ, chiếm.

Trong đó có 6 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la Mỹ, chiếm 63%.
Thưa quý vị, sáng nay 29 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến của ban chỉ đạo với 20 tỉnh thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Hội nghị kết nối với 20 tỉnh thành phố và 1.060 huyện thị xã đang thực hiện giãn cách xã hội và giãn cách xã hội tăng cường.
Hội nghị đã nghe báo cáo về diễn biến và tình hình dịch.
Bệnh tại các địa phương, đặc biệt là các địa bàn mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Mục tiêu cao nhất hiện nay là ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh sớm, nhanh, hiệu quả theo tinh thần của nghị quyết 86 của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đã thực hiện giãn cách xã hội để chống lây lan thì phải thật nghiêm, thật chặt và phải giám sát hiệu quả, chặt chẽ.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phải xét nghiệm thần tốc, tiêm vaccine một cách khoa học, an toàn, hiệu quả.
Chú ý tiêm cho một số đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính một lần nữa nhấn mạnh, vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Đồng thời khi giãn cách phải thực hiện thu dung và điều trị tích cực để giảm các ca bệnh nặng, giảm tử vong.
Tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở, cách ly nhanh, điều trị tích cực ngay tại cơ sở, không để quá tải tuyến trên.
Kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh phương châm là lấy xã, phường, thị trấn, nhà máy, xí nghiệp làm pháo đài.
Mỗi người dân là chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể phòng chống dịch.
Các địa phương, xã, phường phải bảo đảm an sinh xã hội, không để thiếu ăn, thiếu mặc.
Với những người khó khăn, người lang thang cơ nhỡ, người yếu thế, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, an dân trong thời gian giãn cách.
Vào trưa ngày hôm nay, Sở Y tế Hà Nội cho biết thành phố đã ghi nhận thêm 51 ca mắc mới trong 6 giờ qua.
Gồm 1 ca ngoài cộng đồng và 50 ca đã được cách ly hoặc trong khu vực phong tỏa.
Ổ dịch tại quận Thanh Xuân tiếp tục có thêm 29 bệnh nhân.
Các ca bệnh được phân bố tại các quận huyện như Thanh Xuân 29 ca, Đống Đa 7 ca, Ba Đình 5 ca, Hà Đông 3 ca, Đông Anh Hoàn Kiếm là 2 ca, Thanh Trì, Hoàng Mai, Hai Bà Trưng là 1 ca.
Cụ thể, một ca được phát hiện trong cộng đồng.
Là bệnh nhân sinh năm 1993, có địa chỉ tại 25 trên 40 Võ Thị Sáu, phường Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân tham gia trực chốt tại khu vực phố Trung Tả, Đống Đa.
Liên quan đến một số nhân viên y tế bệnh viện đa khoa nông nghiệp đã mắc covid mười chín.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Thanh Trì thông báo tìm người có liên quan đến Bệnh viện Đa khoa Nông nghiệp, cơ sở Ngọc Hồi, huyện Thanh Trì.
Tất cả người dân có đi đến khám và lấy test xét nghiệm nhanh covid mười chín tại bệnh viện.
Khoa bệnh nhiệt đới từ ngày 14 đến ngày 28 tháng 8 cần thực hiện ngay tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Và liên hệ ngay với trạm y tế gần nhất để được tư vấn, hướng dẫn và hỗ trợ kịp thời.
Thưa quý vị, từ 15 h chiều ngày hôm nay 29 tháng 8 đến 6 h sáng ngày mai 30 tháng 8.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa sẽ tiến hành chiến dịch tổng ra soát lấy mẫu để phòng chống dịch COVID-19.
Gần 10.000 cán bộ, nhân viên, chiến sĩ, các lực lượng y tế, công an, quân đội.
Thanh niên, phụ nữ và chính quyền các địa phương tham gia chiến dịch này.
Thành phố Nha Trang đã thành lập 1.300 tổ lấy mẫu.
Mỗi tổ gồm 5 thành viên các lực lượng y tế, công an, quân đội, đoàn thanh niên, chính quyền địa phương.
Tiến hành lấy mẫu tại từng hộ gia đình.
Đối tượng lấy mẫu là tất cả người dân đang cư trú trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện chiến dịch, thành phố Nha Trang đã yêu cầu tất cả mọi người dân.
Trong thời gian từ 15 h chiều ngày hôm nay 29 tháng 8 đến 6 h sáng mai ngày 30 tháng 8.
Phải tuyệt đối ở yên trong nhà.
Kể cả cán bộ công chức, tổ chức và cá nhân đi cứu trợ, phóng viên hay nhà báo.
Chỉ trừ người trực tiếp đến từng nhà thực thi nhiệm vụ lấy mẫu tầm soát.
Tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 6.244 ca dương tính.
Đứng thứ 6 toàn quốc, trong đó riêng thành phố Nha Trang đã hơn 3.638 ca.
Thưa quý vị, lợi dụng bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Nhu cầu tâm lý phòng chống dịch bệnh của người dân tăng cao.
Thời gian gần đây trên thị trường đã xuất hiện một số các loại thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Được ghi công dụng là kháng virus hay là kháng covid 19, kháng viêm, điều trị đau họng, cảm cúm.
Và nhiễm trùng đường hô hấp phòng chống dịch covid mười chín.
Dù Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế và Tổng cục Quản lý Thị trường.
Bộ Công Thương đã nhiều lần ra văn bản cảnh báo những thông tin này là sai sự thật.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh để trục lợi bất chính.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Trà gừng xuyên tâm liên, xịt họng xuyên tâm liên, viên sủi xuyên tâm liên.
Đủ các loại thực phẩm hỗ trợ gắn với tên gọi của loại thảo dược xuyên tâm liên.
Được công ty An Thịnh Đường tung ra thị trường trong những ngày gần đây.
Những poster quảng cáo.
Như một loại thần dược điều trị COVID-19.
Tác dụng được thổi phồng như kháng COVID-19, kháng viêm, tăng cường miễn dịch, tiêu diệt.
Và cản toàn bộ tác nhân xâm nhập khoang miệng.
Những sản phẩm như thế này được giao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Kèm theo những lời tư vấn sai sự thật.
Đã khiến cho không ít người nhẹ dạ cả tin mua về để phòng chống covid.
Trong cái sản phẩm này của bên em còn có thêm thành phần chính là xuyên tâm liên.
Thì nó sẽ hỗ trợ phòng ngừa tất cả các căn bệnh.
Về hô hấp, đặc biệt bây giờ là cái dịch Covid ấy.
Không những thế, quá trình sản xuất ra những sản phẩm này có nhiều dấu hiệu bất thường.
Những sản phẩm này được Chi cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm Hà Nội cấp số công bố ngày 31 tháng 7.
Thế nhưng ngày 1 tháng 8 đã có rất nhiều sản phẩm xuyên tâm liên được tung ra thị trường.
Với hàng trăm công đoạn phức tạp và có những yêu cầu khắt khe trong lĩnh vực y tế.
Để tạo ra hàng nghìn sản phẩm chỉ trong một ngày.
Không hiểu đơn vị này sử dụng công nghệ gì.
Để có thể rút gọn quy trình sản xuất nhanh gọn như vậy.
Đáng chú ý, trong bản công bố phù hợp tiêu chuẩn để đưa sản phẩm ra thị trường.
Cũng có dấu hiệu mập mờ.
Trong đó, doanh nghiệp chịu trách nhiệm là công ty cổ phần liên doanh CFA Việt Nam.
Còn trên nhãn mác lại là công ty cổ phần dược mỹ phẩm Phúc Hưng.
Một đơn vị hoàn toàn không liên quan gì đến những sản phẩm này.
Không có một cái thực phẩm bảo vệ sức khỏe nào có tác dụng chữa bệnh.
Và đặc biệt là chữa những cái bệnh như là bệnh covid.
Hiện nay mọi cái hình thức quảng cáo ghi nhãn là có tác dụng chữa bệnh.
Hay là hỗ trợ điều trị bệnh đều là các cái quảng cáo và ghi nhãn vi phạm pháp luật.
Dù Bộ Y tế đã rút lại công văn đề cập viên nén xuyên tâm liên.
Phòng và hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Cục An toàn thực phẩm cũng đã cảnh báo.
Không có bất kỳ sản phẩm nào chữa hay kháng được COVID-19.
Thế nhưng một số doanh nghiệp vẫn lợi dụng dịch bệnh.
Tung ra đủ loại sản phẩm gắn mác xuyên tâm liên.
Thổi phồng công dụng nhằm trục lợi bất chính.
Theo các chuyên gia y tế, nếu sử dụng những sản phẩm này không đúng cách.
Có thể còn gây ra biến chứng.
Xuyên tâm liên là một cái thuốc có tính hàn rất mạnh.
Và như vậy nếu mà chúng ta uống một cái thuốc mà có tính hàn lâu ngày.
Thì nó sẽ rất là dễ bị tiêu chảy.
Đặc biệt là những cái bệnh nhân Covid cũng có một số người là bị rối loạn tiêu hóa và bị tiêu chảy.
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Thái Bình.
Thì đến thời điểm hiện tại, nhà máy sản xuất ra những sản phẩm này.
Đã có công văn xin tạm dừng hoạt động sản xuất.
Tuy nhiên, Cục An toàn thực phẩm cho biết.
Vẫn sẽ tiến hành rà soát để xử lý nghiêm những trường hợp lợi dụng dịch bệnh.
Quảng cáo sai sự thật.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm.
Tính đến hết ngày hôm nay, ngày 29 tháng 8.
Thành phố đã ghi nhận 205.466 ca mắc Covid-19 được Bộ Y tế công bố.
Theo HCDC, trong 250.466 bệnh nhân COVID-19.
Đã được Bộ Y tế công bố.
Có 205.023 ca nhiễm trong cộng đồng.

Hiện thành phố điều trị 39.611 bệnh nhân.
Gồm 2.175 trẻ em dưới 16 tuổi.

Và 18 bệnh nhân can thiệp tim phổi nhân tạo ECMO.
Trong số xuất viện cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay.
Là 102.598 bệnh nhân.
Trong đó riêng ngày 28 tháng 8.
Có 2.643 bệnh nhân xuất viện.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Ở khu vực vùng đỏ và vùng cam cho người dân.
Với tần suất 2 ngày một lần.
Khu vực vùng xanh và vùng vàng.
Sẽ làm xét nghiệm RT PCR.
Với mẫu gộp 5 cho vùng vàng.
Và mẫu gộp 10 cho vùng xanh.
Tần suất 7 ngày một lần.
Thưa quý vị, mặc dù số ca nhiễm tăng.
Do xét nghiệm diện rộng.
Nhưng mà theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các ca tử vong đang có xu hướng giảm.
Đây được xem là hiệu quả bước đầu.
Trong công tác triển khai nhiều biện pháp.
Phòng chống dịch Covid 19.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế.
Xu hướng tử vong tăng nhanh trong tuần.
Từ giữa tháng 7 và cao nhất vào tuần thứ hai.
Và thứ ba của tháng 8.
Xu hướng này giống nhau giữa các tầng điều trị.
Và hiện đang có xu hướng giảm.
Do hiệu quả bước đầu triển khai tích cực các biện pháp.
Cụ thể là triển khai gói điều trị f tại nhà.
Trạm y tế lưu động với 413 trạm y tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hỗ trợ hội chẩn, chỉ đạo chuyên môn.
Từ trung tâm hồi sức tầng ba.
Xuống các bệnh viện quận huyện và bệnh viện giải chiến.
Vận hành các trung tâm hồi sức ở tầng ba.
Theo đánh giá, các giải pháp đã có hiệu quả giảm số ca tử vong.
Mặc dù số ca phát hiện vẫn khá lớn.
Cao hơn trung bình những ngày trước khi triển khai xét nghiệm diện rộng.
Bộ Y tế cũng đã huy động tổng lực nhân lực.
Thuốc, trang thiết bị cho thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm chủng được hơn 5,7 triệu liều vaccine.
Trong đó có gần 5,6 triệu liều mũi một.
Và gần 190 liều mũi hai.
Ngày 29 tháng 8.
Ngày đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh áp dụng lại khai báo di chuyển nội địa.
Và ngày thứ năm áp dụng giấy đi đường mẫu mới.
Tại tất cả các chốt nội thành.
Nhiều người đến chốt mới khai báo.
Nên việc kiểm tra diễn ra lâu hơn.
Tại các chốt kiểm soát.
Lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra giấy đi đường mẫu mới.
Và bắt buộc người dân phải khai báo di chuyển nội địa.
Theo mã QR có sẵn trên giấy đi đường.
Mỗi lần khai báo có thời hạn sử dụng 3 ngày kể từ khi khai báo.
Sau đó mới phải khai lại.
Để tránh trường hợp tập trung đông người tại các điểm chốt.
Theo lực lượng chức năng.
Nếu người dân tuân thủ việc khai báo trước ở nhà.
Và chụp màn hình lại.
Đồng thời mang đầy đủ giấy tờ tùy thân.
Thì quy trình kiểm tra chỉ mất khoảng 30 giây mỗi trường hợp.
Đối với những người không sử dụng điện thoại thông minh.
Hoặc không am hiểu về công nghệ.
Lực lượng tại chốt sẽ hỗ trợ hướng dẫn.
Hoặc cho khai báo bằng giấy theo cách truyền thống.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một tuần.
Siết chặt giãn cách xã hội.
Trong đó, Công an tp Hcm là đơn vị chủ công.
Trong công tác kiểm soát xử lý các tình huống vi phạm.
Thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Số liệu từ phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt Công an tp hcm cho biết.
Qua 6 ngày thực hiện siết chặt giãn cách.
Ai ở đâu ở yên đó.
Tính đến sáng ngày 29 tháng 8.
lực lượng cảnh sát giao thông tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín
Đã ghi nhận hơn 191 lượt người ra đường.
Qua đó phát hiện 1.342 trường hợp vi phạm.
Tạm giữ 246 phương tiện.
Trong một tuần cao điểm giãn cách.
Hầu hết người dân ở tp hcm đều chấp hành nghiêm.
Nhưng vẫn có một số tình huống được linh động xử lý.
Để giúp đỡ người dân trong trường hợp cần thiết.
Cái điều đáng mừng là hiện tại bây giờ.
Đến thời điểm này thì cái số lượng mà.
Phương tiện cũng như người dân mà ra đường.
Dưới cái lý do không có lý do cần thiết.
Thì nó đã giảm triệt để rồi.
Thì cái đó đó là rất mừng.
Còn những cái xe mà lưu lượng.
Mà đi lại trên đường.
thì anh em sẽ cố gắng kiểm soát một trăm linh
Kiểm soát 100% đối với tất cả các phương tiện.
Kể từ 0 giờ ngày 23 tháng 8 năm 2021.
Thực hiện giãn cách xã hội.
Thì cái lượng người và phương tiện ra vào chốt kiểm soát.
Thì chỉ có những cái phương tiện được quy định.
Là 30 nhóm đối tượng mới được qua chốt kiểm soát.
Thì lượng phương tiện và người dân di chuyển qua đây.
Thì ít hơn rất nhiều so với trước đây.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã chỉ đạo công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Triển khai tối đa lực lượng phương tiện.
Để tổ chức tuần tra chốt chặn.
Bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch.
Nhất là địa bàn giáp ranh.
Các khu cách ly địa bàn bị phong tỏa.
Đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người.
Góp phần kiểm soát hiệu quả.
Trong đợt cao điểm siết chặt giãn cách.
Hiện nay thì hầu như tất cả lực lượng.
Công an thành phố đều tham gia chống dịch.
Có những lực lượng thì trước đây.
Không trực tiếp làm việc ở các địa bàn.
Tuy nhiên thì hiện nay là chúng tôi cũng đã có phương án.
Đã điều động một số.
Các đồng chí ở các lực lượng này.
Trực tiếp xuống địa bàn.
Xuống trực tiếp các phường.
Các tổ dân phố.
Để cùng người dân chống dịch.
Trong tuần tới.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng khác.
Kiểm tra việc thực hiện siết chặt giãn cách xã hội.
Công an tp hcm khuyến cáo.
Giấy lưu thông trên đường chỉ được phép sử dụng cho công việc.
Nếu phát hiện sử dụng mục đích không chính đáng.
Sẽ xử lý nghiêm theo quy định chung.
Một cuộc vượt cạn.
Thành công ngoạn mục ngay trên đường phố.
Với một bà đỡ đặc biệt.
Diễn ra vào sáng sớm ngày hôm nay.
hai mươi chín tháng tám
Hiện cả mẹ và bé đều khỏe mạnh.
Đang được chăm sóc tại bệnh viện quận Bình Tân.
Và ngay bây giờ, Hoàng Trí xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với bà đỡ đặc biệt này.
Đồng chí Nguyễn Văn Tĩnh.
Học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đang được điều động trực chốt.
Tại công an phường Bình Hưng.
Hòa B, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh. Sản phụ là nó là bây giờ bắt đầu chuyển dạ, tức là em bé bắt đầu ra rồi đó. Thì khi đó là tôi mới nói với chồng chị là thôi xin phép hai vợ chồng em giúp.